Sáng nay, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tuyên án phúc thẩm vụ án Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai, Công ty Cổ phần Quốc tế Tiến bộ, Công ty AIC và các đơn vị liên quan.
Hội đồng xét xử phúc thẩm quyết định bác kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của bị cáo Hoàng Thị Thúy Nga, cựu phó tổng giám đốc công ty AIC, tuyên y án sơ thẩm 12 năm tù đối với bị cáo Nga về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Hội đồng xét xử phúc thẩm chấp nhận một phần kháng cáo của bị cáo Phan Huy Anh Vũ, cựu giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai, cựu giám đốc Sở Y tế tỉnh Đồng Nai khi giảm án cho bị cáo Vũ từ 10 năm tù xuống 7 năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Với tội nhận hối lộ, hội đồng xét xử phúc thẩm tuyên phạt bị cáo Vũ y án sơ thẩm 9 năm tù. Tổng hợp hình phạt của hai tội danh, bị cáo Phan Huy Anh Vũ phải thi hành hình phạt chung là 16 năm tù.
Đáng chú ý, cựu chủ tịch công ty AIC Nguyễn Thị Thanh Nhàn, chủ mưu của vụ án, nhưng đang bỏ trốn, bị truy nã, không được tòa phúc thẩm chấp nhận xem xét kháng cáo.
Tòa phúc thẩm tuyên phần quyết định của bản án sơ thẩm đối với các bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn và 7 bị cáo khác bỏ trốn có hiệu lực pháp luật kể từ ngày tuyên án phúc thẩm.
Liên quan đến vụ người vợ mang thai 7 tháng bị chồng bạo hành ở thôn Quỳnh Khê 2, xã Kim Xuyên, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương phải trốn về nhà bố mẹ đẻ.
Vào ngày 22 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam Trần Văn Luân, trú tại huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương để điều tra theo quy định.
Theo kết quả điều tra, Bùi Thị Tuyết Giao, chú tỉnh Kiên Giang lấy Trần Văn Luân, chú tại huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương, từ tháng 4 năm 2021 và sinh sống tại huyện Kim Thành.
Luân khai nhận do mâu thuẫn trong cuộc sống vợ chồng, nghi ngờ chị Giao ngoại tình nên Luân đã đánh đập, bạo hành vợ bằng nhiều cách khác nhau trong thời gian dài, kể cả khi vợ đang mang thai tháng thứ bảy.
Ngay trong ngày 21 tháng 5 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Thành đã ra quyết định trưng cầu giám định tỷ lệ thương tích đối với chị Giao.
Tại bản kết luận giám định xác định chị Giao có 62 vết bỏng da, 143 vết xước da, bầm tím trên khắp cơ thể, tổng tỷ lệ tổn thương cơ thể là 20.
Với hành vi mua bán người dưới 16 tuổi, bị cáo Vi Hoàng Lâm, 17 tuổi, chú huyện Cư Rút của tỉnh Đắk Nông.
Đã phải nhận bản án 11 năm tù giam. Phiên xét xử sơ thẩm vừa được Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk tổ chức vào sáng nay.
Theo cáo trạng, Lâm từng bị bán sang Campuchia và sau đó đã bỏ tiền ra chuộc mình.
Sau khi ở Campuchia, Lâm đã móc nối với Sầm Thị Hải Yến tìm người Việt Nam để đưa sang Campuchia bán.
Với mỗi người Lâm sẽ được chi trả 1.000 usd.
Khoảng từ đầu tháng 7 năm 2022, Lâm đã lừa một cháu gái 14 tuổi trú tại tỉnh Đắk Lắk đưa sang Campuchia đi làm việc.
Sau khi sang Campuchia và biết mình bị.
Bán vào công ty của người Trung Quốc. Cháu gái đã liên lạc cho gia đình và chuộc về với số tiền là 100 triệu đồng.
Đến ngày 17 tháng 7 năm 2022, cháu gái được người thân và công an tỉnh Đắk Lắk giải cứu đưa về Việt Nam.
Lâm đã bị bắt ngay sau đó.
Riêng đối tượng Sầm Thị Hải Yến hiện đang được công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục điều tra truy bắt để xử lý.
Tại phiên tòa, bị cáo Lâm thành khẩn khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Căn cứ vào các tình tiết và diễn biến của vụ án, hội đồng xét xử tuyên phạt Vi Hoàng Lâm 11 năm tù giam về tội mua bán người dưới 16 tuổi.
Liên tiếp các đường dây mua bán ma túy liên tỉnh xuyên quốc gia vừa bị lực lượng công an thành phố Đà Nẵng và công an tỉnh Thanh Hóa triệt phá.
Thông tin có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Trà Văn Công và Đặng Quang Hiếu.
Hai đối tượng cầm đầu đường dây mua bán ma túy liên tỉnh lớn vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Đà Nẵng bắt quả tang cùng tang vật là 9 kg ma túy đá và ketamin.
Ma túy được ngụy trang như những túi trà khô.
Các đối tượng thừa nhận số ma túy này mua tại Quảng Trị đem về Đà Nẵng bán cho các đầu nậu và con nghiện với mục đích kiếm lời.
Cũng với hành vi mua bán vận chuyển trái phép số lượng lớn chất ma túy, ba đối tượng khác vừa bị công an tỉnh Thanh Hóa bắt quả tang.
Vàng A Tùng ở huyện Mường Lát bị bắt cùng 14 kg ma túy tổng hợp.
Điều tra mở rộng, cơ quan công an bắt giữ hai đối tượng liên quan là Nguyễn Minh Phong và Nguyễn Thanh Tùng, đều trú tại tỉnh Bình Dương.
Thưa quý vị, làn khẩn cấp trên cao tốc được thiết kế giúp cho các xe khi mà gặp sự cố có thể tấp vào lề và dừng lại, không làm ảnh hưởng đến giao thông.
Ngoài ra thì các phương tiện ưu tiên bao gồm xe cứu thương.
Xe cứu hỏa hoặc là xe quân sự trong các trường hợp khẩn cấp sẽ được ưu tiên đi vào làn đường này.
Thế nhưng nhiều tài xế lại bất chấp quy định, cố tình cho mình quyền được chạy vào làn khẩn cấp dù không phải là trường hợp ưu tiên.
Tình trạng này đang tái diễn tại vành đai 3 trên cao thành phố Hà Nội, không chỉ mất an toàn giao thông.
Ùn tắc kéo dài mà còn gây khó khăn cho công tác giải quyết sự cố.
Còn làn khẩn cấp chỉ được trở về đúng nghĩa khi có sự hiện diện của lực lượng cảnh sát giao thông.
Hình ảnh ghi lại trên vành đai 3 Hà Nội vào ngày 2 tháng 5. Một xe cứu thương di chuyển vào làn khẩn cấp để có thể đi nhanh hơn.
Thế nhưng một chiếc xe hợp đồng đi trái phép trên làn đường ưu tiên này lại cố tình không cho xe cứu thương vượt lên.
Lái xe hợp đồng, sau đó đã bị lực lượng chức năng triệu tập và xử lý theo quy định. Đây là một trong những cái nguyên nhân trong cái thời gian gần đây gây ra những cái vụ tai nạn vô cùng nghiêm trọng, có kể cả có những cái.
Tai nạn mà vượt vào các cái làn khẩn cấp mà có cả những cái thiệt hại về người. Tại những cái điểm lên xuống đối với cả đường vành đai sẽ tạo thành những cái điểm xung đột không đáng có.
Và những cái điểm xung đột này là nguyên nhân chính gây ra ùn ứ và làm cho các phương tiện tham gia giao thông sẽ bị ảnh hưởng ở phía sau.
Rõ ràng ai cũng biết, đi vào làn đường khẩn cấp là vi phạm.
Đặc biệt khi lỗi vi phạm này đã từng có thời gian được lực lượng cảnh sát giao thông xử lý khá triệt để.
Tuy nhiên, tưởng chừng như các lái xe đã có ý thức hơn.
Nhưng chỉ sau một thời gian thì đâu lại vào đó.
Như trường hợp này, với lý do sợ muộn thời gian nên đã đi vào làn đường khẩn cấp.
Hậu quả là sớm hơn không thấy, đã muộn hơn nhiều mà lại còn bị phạt thêm.
Và đây cũng là lý do của không ít tài xế. Chỗ đấy thì chắc là em xe kia nó tạt đầu xe thì nó tránh thì em né vào đấy một tí thôi, chứ bọn em cũng không đi thẳng là chạy hết một mạch là từ đầu đến cuối tuyến đường là đường đấy, vì bọn em biết lái xe thì đi đường đấy là nó cũng không được phép đi.
Lúc cua xuống này em cũng đến cái gần đoạn cua xuống rồi thì em là chỉ biết là tạt vào đường chỗ làn gần nhất để em cua xuống. Lý do đưa ra là vậy, nhưng thực tế thì lại không như vậy.
Các lái xe đang biến làn khẩn cấp thành một làn đường riêng trong bất kỳ hoàn cảnh nào.
Từ đường vắng cho đến đường đông phương tiện.
Điều đó cũng đã cho thấy thái độ của không ít tài xế tham gia giao thông còn chưa cao.
Họ chưa nhận thức hay cố tình lãng quên vai trò quan trọng của làn đường khẩn cấp.
Và điều này càng phổ biến hơn khi vắng bóng lực lượng chức năng tuần tra kiểm soát. Vấn đề ở đây là cần phải nêu cao là cái ý thức của người tham gia giao thông, không phải nhất.
Thiết là cứ lực lượng cảnh sát giao thông phải có sự hiện diện của các cái lực lượng chức năng thì cái việc chấp hành giao thông mới được thực hiện, mà bất kể khi di chuyển, khi điều khiển các cái phương tiện giao thông, người dân cần phải có ý thức để đảm bảo chấp hành, mình chấp hành luật lệ an toàn giao thông, mình an toàn cho cộng đồng cũng như là an toàn cho chính bản thân mình.
Khi vào giờ cao điểm thì lưu lượng phương tiện tham gia giao thông rất là đông.
Thì có hiện tượng là ùn thì một số các lái xe sẽ tiện đi vào làn khẩn cấp.
Nhưng mà như thế thì là không được, bởi vì làn khẩn cấp thì dành cho những trường hợp khẩn cấp thôi.
Tôi khuyến cáo là mọi người hãy chấp hành nghiêm theo cái quy định của luật giao thông đường bộ.
Không được đi vào làn khẩn cấp đấy.
Và cái thứ hai là.
Khuyến cáo mọi người là chủ động trong công việc của mình để không vi phạm.
Người thành công thường chọn lối đi riêng, nhưng trong trường hợp đi vào làn khẩn cấp thì lại khác.
Bởi theo Nghị định 123, lái xe cố tình đi vào làn khẩn cấp sẽ bị phạt hành chính từ 6 triệu đồng.
Và bị tước giấy phép lái xe từ 1 đến 3 tháng.
Và xin nhắc thêm để các tài xế lưu ý, tính riêng trên tuyến đường vành đai 3 có tới 39 camera giám sát.
Nếu không chấp hành thì những biên bản phạt nguội.
Cũng đang sẵn sàng để gửi tới các tài xế vi phạm.
Thưa quý vị, đại diện Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Hiện nay, tuyến cao tốc Dầu Giây Vĩnh Hảo đã tổ chức kiểm tra kiểm soát các phương tiện lưu thông.
Trong đó bao gồm việc bắn tốc độ và lập biên bản xử lý các vi phạm.
Thiếu tá Hoàng Xuân Ân, đội trưởng đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 6.
Thuộc phòng hướng dẫn tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Đơn vị liên tục tuần tra kiểm soát trên hai đoạn cao tốc Phan Thiết Dầu Giây và Vĩnh Hảo Phan Thiết.
Từ khi các đoạn cao tốc trên đưa vào khai thác tuyến chính, đơn vị bố trí lực lượng tuần tra lưu động.
Từ đầu đến cuối, kiểm soát đảm bảo an toàn giao thông.
Trong quá trình thực hiện tuần tra lưu động đã tổ chức kiểm tra tốc độ.
Các hành vi vi phạm khác trên các tuyến cao tốc này.
Hiện hệ thống an toàn giao thông trên tuyến chính của hai đoạn cao tốc trên cơ bản đã ổn.
Các đoạn nút giao lên xuống cao tốc hạ tầng chưa hoàn chỉnh.
Theo phương án giao thông Bộ Giao thông Vận tải phê duyệt.
Xe cộ được chạy trên tuyến chính cao tốc Phan Thiết Dầu Giây với tốc độ tối đa 120 km/h.
Còn cao tốc Vĩnh Hảo Phan Thiết tối đa 80 km/h.
Trong buổi lập chốt kiểm tra xử lý lái xe vi phạm nồng độ cồn.
Đội Cảnh sát Giao thông Công an quận Phú Nhuận đã phát hiện nhiều trường hợp vi phạm.
Trong đó đáng chú ý có một tài xế vi phạm nồng độ cồn ở mức kịch khung và nghi vấn sử dụng giấy phép lái xe giả.
Khi đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận lập chốt chuyên đề kiểm tra nồng độ cồn tại giao lộ Hoàng Minh Giám, Hồng Hà.
Trong gần 2 tiếng kiểm tra, các chiến sĩ đã phát hiện và lập biên bản xử lý 10 tài xế điều khiển xe vi phạm nồng độ cồn.
Trong đó một nam lái xe sinh năm 1986, quê tỉnh Bình Phước, có mức đo cồn 0.631 trên một lít khí thở.
Vượt mức 3.
Sau khi xuất trình các loại giấy tờ, cảnh sát giao thông đã phát hiện giấy phép lái xe mà tài xế này sử dụng có dấu hiệu làm giả.
Tổ công tác đã lập biên bản xử lý, đồng thời chuyển cơ quan chức năng để giám định giấy phép lái xe.
Tài xế đã thừa nhận về việc đã sử dụng rượu bia trước khi lái xe.
Về bằng lái, tài xế khai trước đó đã bị cảnh sát giao thông tạm giữ do có vi phạm trước.
Nên để có thể ra đường lái xe thuận lợi, đã lên mạng đặt làm giả giấy phép lái xe.
Với các lỗi nồng độ cồn mức cao nhất và sử dụng bằng lái không do cơ quan chức năng cấp.
Sẽ bị phạt tiền hơn 50 triệu đồng.
Công an huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh cho biết đang tạm giữ hình sự Vương Chí Dũng, 57 tuổi.
Nguyễn Thị Dung, 54 tuổi, cùng ngụ ấp Phú Hòa, xã Phương Thạnh, huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh.
Hà Trọng Nghĩa, 23 tuổi, ngụ ấp Rừng Sến, xã Mỹ Hạnh Bắc và Văn Tiến Thanh, 17 tuổi.
Ngụ ấp Mới 2, xã Mỹ Hạnh Nam, cùng huyện Đức Hòa, tỉnh Long An để điều tra làm rõ về hành vi buôn bán.
Thông tin ban đầu khi phát hiện Nguyễn Thị Dung và Vương Chí Dũng có biểu hiện nghi vấn tàng trữ hàng cấm.
Là thuốc lá điếu nhập lậu với số lượng lớn tại nhà thuộc ấp Phú Hòa, xã Phương Thạnh, huyện Càng Long.
Công an huyện Càng Long đã phối hợp với công an xã Phương Thạnh tiến hành kiểm tra.
Phát hiện các đối tượng nêu trên cùng với 6.000 bao thuốc lá điếu nhập lậu, nhãn hiệu Z và Hero.
Công an huyện Càng Long đã lập biên bản bắt người phạm tội quả tang và tạm giữ tang vật, phương tiện có liên quan.
Được biết, Nguyễn Thị Dung có một tiền án về tội chống người thi hành công vụ.
Tiền sự về hành vi buôn bán hàng cấm là thuốc lá điếu nhập lậu.
Vụ việc đang được Công an huyện Càng Long tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Những ngày này, cùng với toàn lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh, công an quận Tân Bình đang quyết liệt triển khai.
Thực hiện cao điểm nước rút, thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Gắn chip đối với những trường hợp công dân thường trú và tạm trú trên địa bàn quận chưa được cấp căn cước công dân.
Quyết tâm hoàn thành nhiệm vụ được giao bằng tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Hơn một tuần nay, từ khi có chủ trương thực hiện cao điểm nước rút thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip.
Trụ sở đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an quận Tân Bình lúc nào cũng tấp nập người.
Dù chỉ tiêu công an quận được giao là thu nhận 7.700 hồ sơ, nhưng do địa bàn rộng, đông dân nhập cư.
Nhiều người trong số đó không đăng ký tạm trú vì thường xuyên thay đổi chỗ ở nơi làm việc.
Nên thực tế số người cần phải cấp căn cước công dân gắn chip lớn hơn nhiều.
hơn một tuần nay từ khi các chủ trương thực hiện cao điểm nước rút thu nhận hồ sơ cấp căn cứ công dân gắn chiếp
cũng nhanh chóng không có gì phiền hạ cả
Ngoài hai điểm cấp căn cước công dân gắn chip cố định tại trụ sở công an quận và trụ sở ủy ban nhân dân quận.
Công an quận Tân Bình cũng đã tổ chức nhiều tổ cấp căn cước công dân lưu động.
Vừa luân phiên đặt tại trụ sở công an các phường, vừa đến tận nơi tận nhà để phục vụ người dân có hoàn cảnh khó khăn không thể đi lại.
Việc thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân được thực hiện từ 7 giờ 30 phút sáng đến 8 giờ 30 phút tối tất cả các ngày trong tuần.
Kể cả thứ bảy, chủ nhật.
Cán bộ chiến sĩ công an quận Tân Bình nói riêng, công an tp Hcm nói chung.
Đang nỗ lực hết mình hoàn thành mục tiêu đợt cao điểm nước rút cấp căn cước công dân.
Góp phần mang đến cuộc sống tiện ích hơn, chất lượng hơn cho người dân trong tương lai.
Liên quan đến thông tin thiếu nguồn cung thuốc giải độc botulinum BAT để cứu người.
Bệnh viện Chợ Rẫy Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Trong hôm nay đã có công văn gửi Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh và Bộ Y tế khẳng định sự cấp thiết cần có thuốc.
Giải độc tố botulinum và một số loại thuốc hiếm khác nhằm dự phòng cho các trường hợp có ca bệnh xảy ra.
Ba bệnh nhân trong vụ ngộ độc botulinum mới nhất đều đang phải thở máy.
Điều đáng tiếc, không còn loại thuốc đặc hiệu BAT nào.
Và để đề xuất mua thuốc mang thuốc về Việt Nam thì cũng còn là một lộ trình dài.
Trong bối cảnh hiện tại, các chuyên gia cho rằng.
Cần phải nhanh chóng triển khai mua thuốc nhằm dự phòng tình huống phát sinh ca ngộ độc botulinum mới.
Mình không loại trừ được tới đây sẽ phát sinh nữa.
Mình thấy rõ ràng ở phát sinh nó đang có diễn biến rõ ràng luôn.
Ví dụ như bữa trước của mấy đứa em thôi, bữa nay lại tiếp cho người lớn nữa.
Thì mình nghĩ đi, những cái luồng đó nó vẫn còn.
Cái luồng thực phẩm đó nhiều khi nó vẫn còn nằm ở trong xã hội, mình đâu có biết được.
Nên cái việc mà khẩn cấp mang về để mà xử trí hồi sức cho các ca nằm ở đây là đang rất cần thiết rồi.
Nhưng cái vấn đề cần thiết hơn nữa là chúng ta dự phòng cho cái ca mới.
Bởi vì sao? Bởi vì có thuốc.
Mà trong khi người ta mà đang bước vào trong những triệu chứng mà đã xác định rõ ràng thì dùng thuốc sớm rất tốt.
Nên đó tôi nghĩ là cái nhu cầu tới đây về vấn đề dự phòng cho các ca có khả năng phát sinh nữa không thì tôi nghĩ là có khả năng đó.
Theo các bác sĩ, thuốc giải BAT sẽ giúp trung hòa độc tố botulinum còn lại trong máu.
Ngăn không tấn công vào hệ thần kinh và giảm độ nặng triệu chứng.
Điều này dễ dàng nhận thấy đối với ba bệnh nhi đã được sử dụng hai liều thuốc đặc hiệu BAT trước đó.
Thế còn lại 3 em nhỏ đang được điều trị tại bệnh viện Nhi Đồng.
Như là chúng ta đã đăng báo đài trong thời gian gần đây, chúng ta đã biết thì trong đấy thì có hai em đã tiến triển tới phải thở máy.
Và một em thì hiện nay đã được hồi phục hoàn toàn.
Cả ba em này thì đều được sử dụng thuốc kháng độc tố botulinum là cái loại thuốc đặc hiệu là BAT.
Thế tuy nhiên là cái thời điểm mà sử dụng thuốc cũng như là cái mức độ độc.
Nó cũng có những cái không được như mong muốn một cách 100%.
Do cái lượng độc của em, một em nó ăn cũng khá nhiều, do đó mặc dù đã được điều trị bằng thuốc BAT thì nó vẫn cứ tiến triển tới cái mức độ thở máy.
Nhưng mà may mắn rằng khi mà có thuốc sử dụng thì cái diễn tiến lâm sàng nó cũng nhẹ nhàng hơn.
Và hiện nay cả ba em đang có những đều có sự hồi phục hết, kể cả hai em thở máy.
Thì cũng có sự hồi phục về sức cơ.
Đối với ba người lớn ở chùm ca nhiễm botulinum xuất hiện sau.
Trong đó có hai anh em ruột và một bệnh nhân của một gia đình khác thì đều tiến hành thở máy.
Trong khi lúc đầu phát hiện chỉ có hai người thở máy.
Lúc ban đầu khi mà chúng tôi phát hiện thì chỉ có hai người phải thở máy.
Và một người thì còn ở cái mức độ là yếu cơ, mức độ sức đốt cơ là 3.
Thế nhưng mà cho tới ngày hôm nay thì kể cả ba người này.
Đều là cái sức cơ là từ 0/5 đến 1/5, có nghĩa là gần như liệt hoàn toàn.
Và đều phải thở máy hết.
Đó là cái tình trạng mà hiện nay của cho tới nay của tất cả các bệnh nhân trong cái chùm ca bệnh vừa rồi.
Nhiều lần trước, Bệnh viện Chợ Rẫy cũng đã lên tiếng về việc.
Cần dự trữ với tính chất dự phòng quốc gia về các loại thuốc hiếm đắt tiền.
Ít khi cần dùng nhưng không thể biết khi nào sẽ có người nhiễm độc.
Và nhà nước phải chấp nhận cho các nguy cơ như thuốc khách hàng phải tiêu hủy.
Đồng thời cần có kinh phí nhà nước cho công tác này.
Cho đến nay, dù đã liên hệ với nhà cung cấp thuốc đặc hiệu BAT.
Nhưng để loại thuốc này về đến Việt Nam thì vẫn cần chờ ý kiến của các cơ quan ban ngành hữu quan.
Thưa quý vị, tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Trong phiên làm việc chiều ngày hôm nay, Chính phủ đã trình Quốc hội tờ trình.
Về việc tiếp tục thực hiện chính sách giảm thuế giá trị gia tăng 2%.
Theo nghị quyết số 43 của Quốc hội.
Tờ trình của Chính phủ nêu rõ.
Giải pháp giảm thuế giá trị gia tăng theo nghị quyết số 43 2022 QH15.
Đã hỗ trợ cho doanh nghiệp và người dân tổng cộng khoảng 44,5 nghìn tỷ đồng.
Đã góp phần giảm giá thành hàng hóa, dịch vụ, từ đó thúc đẩy sản xuất kinh doanh.
Và tạo thêm công ăn việc làm cho người lao động, gián tiếp kích cầu tiêu dùng nội địa tăng cao.
Tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng năm 2022 tăng 19,8% so với năm trước.
Thu thuế giá trị gia tăng nội địa không giảm mà tăng 10% so với cùng kỳ.
Do vậy, năm 2023, Chính phủ đề xuất tiếp tục thực hiện chính sách giảm thuế giá trị gia tăng 2.
Trong thời gian từ ngày 1 tháng 7 năm 2023 đến hết ngày 31.
Cụ thể, giảm 2% thuế suất thuế giá trị gia tăng áp dụng đối với các nhóm hàng hóa dịch vụ.
Đang áp dụng mức thuế suất 10% còn 8%, trừ một số nhóm hàng hóa dịch vụ như viễn thông.
Công nghệ thông tin, hoạt động tài chính, ngân hàng, chứng khoán, bảo hiểm.
Kinh doanh bất động sản.
Sản phẩm hóa chất, sản phẩm hàng hóa và dịch vụ chịu thuế tiêu thụ đặc biệt.
Thực hiện theo phương án này nhằm đảm bảo đúng mục tiêu kích cầu tiêu dùng.
Phù hợp với bối cảnh kinh tế hiện nay, qua đó thúc đẩy hoạt động sản xuất kinh doanh.
Sớm phục hồi và phát triển để đóng góp trở lại cho ngân sách nhà nước cũng như nền kinh tế.
Ngân hàng Nhà nước vừa ra hai quyết định điều chỉnh giảm 0,5% một năm.
Ở nhiều loại lãi suất điều hành.
cụ thể lãi suất cho vay qua đêm trong thời gian đến ngày một hai tháng
Thanh toán điện tử liên ngân hàng và cho vay bù đắp thiếu hụt vốn.
Trong thanh toán bù trừ của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Đối với tổ chức tín dụng giảm từ mức 6% một năm xuống 5,5% một năm.
Lãi suất tái cấp vốn giảm từ mức 5,5% một năm xuống 5% một năm.
Riêng lãi suất tái chiết khấu giữ nguyên ở mức 3,5% một năm.
Đồng thời, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam cũng điều chỉnh giảm mức lãi suất tối đa.
Đối với tiền gửi bằng Việt Nam đồng của tổ chức cá nhân.
Tại tổ chức tín dụng như lãi suất tối đa áp dụng đối với tiền gửi.
Có kỳ hạn từ 1 tháng đến dưới 6 tháng, giảm từ 5,5% xuống 5% một năm.
Lãi suất tối đa đối với tiền gửi bằng Việt Nam đồng tại Quỹ tín dụng nhân dân.
Tổ chức tài chính vi mô giảm từ 6% một năm xuống 5,5% một năm.
Với các kỳ hạn từ 6 tháng trở lên do tổ chức tín dụng tự ấn định.
Trên cơ sở chung cung cầu vốn thị trường.
Các quyết định điều chỉnh lãi suất có hiệu lực từ ngày 25 tháng 5 tới đây.
Sáng ngày hôm nay ngày 24 tháng 5, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân cấp cao.
Tại Hà Nội đã tuyên án phúc thẩm vụ án Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Công ty Cổ phần Quốc tế Tiến bộ, công ty AIC và các đơn vị có liên quan.
Hội đồng xét xử phúc thẩm quyết định bác kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Của bị cáo Hoàng Thị Thúy Nga, cựu phó tổng giám đốc công ty AIC.
Tuyên y án sơ thẩm 12 năm tù với bị cáo Nga về tội.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả.
Nghiêm trọng. Hội đồng xét xử phúc thẩm chấp nhận một phần kháng cáo của bị cáo Phan Huy Anh Vũ.
Cựu giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai, cựu giám đốc Sở Y tế tỉnh Đồng Nai.
Khi giảm án cho bị cáo Vũ từ 10 năm tù xuống 7 năm tù.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đối với tội nhận hối lộ, hội đồng xét xử phúc thẩm tuyên phạt bị cáo Vũ.
Y án sơ thẩm 9 năm tù, tổng hợp hình phạt cả hai tội danh.
Bị cáo Phan Huy Anh Vũ phải thi hành hình phạt chung là 16 năm tù.
Đáng chú ý, cựu chủ tịch công ty AIC Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Chủ mưu của vụ án nhưng đang bỏ trốn bị truy nã, không được tòa phúc thẩm chấp nhận xem xét kháng cáo.
Tòa phúc thẩm tuyên phần quyết định của bản án sơ thẩm đối với các bị cáo.
Nguyễn Thị Thanh Nhàn và 7 bị cáo khác bỏ trốn có hiệu lực pháp luật kể từ ngày tuyên án phúc thẩm.
Tổng cục Quản lý thị trường vừa có công văn gửi Cục Quản lý thị trường tỉnh Đồng Nai.
Về việc khẩn trương xác minh, kiểm tra xử lý vụ việc có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Trong hoạt động kinh doanh xăng dầu trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Cụ thể, trên một số phương tiện thông tin đại chúng mới đây có đăng tải về việc trạm xăng dầu công ty.
Thương mại trách nhiệm hữu hạn một thành viên tổng công ty 28 thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Theo phản ánh, các nhân viên cửa hàng trưởng trạm xăng dầu công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Tổng công ty 28 móc túi nhiều khách hàng bằng chiêu trò bơm nối số.
Để kịp thời ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật và bảo vệ quyền.
Cũng như lợi ích chính đáng của người tiêu dùng, Tổng cục Quản lý thị trường yêu cầu.
Cục Quản lý thị trường tỉnh Đồng Nai chỉ đạo tổ chức kiểm tra, xử lý nghiêm.
Những hành vi vi phạm pháp luật nếu có.
Vào chiều ngày 23 tháng 5 thì Trung tá Phạm Hồng Minh, Phó Giám đốc công ty xăng dầu 28.
Tổng công ty 28 cho biết đã xử lý các cá nhân liên quan đến thông tin báo chí phản ánh.
Qua làm việc, các nhân viên thừa nhận có việc bơm xăng nối số không trả về không.
Là vi phạm quy trình bán hàng.
Ban giám đốc công ty xăng dầu 28 đã đình chỉ công tác đối với trạm trưởng và trạm phó.
Đồng thời cử một người thay thế.
Về phía Cục Quản lý Thị trường tỉnh Đồng Nai, ông Nguyễn Thanh Lâm, Phó Cục trưởng.
Phụ trách Cục Quản lý thị trường tỉnh Đồng Nai cho biết, đơn vị đã chỉ đạo đội quản lý thị trường.
Phụ trách địa bàn thành phố Biên Hòa và đội 389 tỉnh nhanh chóng tiến hành xác minh thông tin.
Và làm việc với các đơn vị liên quan ngay trong chiều ngày hôm nay.
Thấy lợi nhuận cao và dễ làm, Nghĩa là thu mua hàng trăm tài khoản ngân hàng từ người quen.
Sau đó cho một đối tượng ở Philippines thuê lại các tài khoản ngân hàng.
Và được trả công là 100 đô la Mỹ một tài khoản một tháng.
Công an tỉnh Cao.
Bằng vừa khởi tố và bắt tạm giam đối với Hoàng Văn Nghĩa, trú tại huyện Hòa An.
Về tội thu thập, tàng trữ, trao đổi mua bán công khai trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Trước đó vào khoảng tháng 5 năm 2022, Nghĩa được một người phụ nữ có tên là Sophia.
Tên tiếng Việt là Ngọc, hiện đang sinh sống và làm việc tại Philippines.
Nhờ mở một số tài khoản ngân hàng và sẽ trả tiền công là 100 usd một tài khoản một tháng.
Sau khi dùng căn cước công dân của mình.
Mở ba tài khoản tại các ngân hàng Techcombank, Vietcombank và MB Bank.
Nghĩa cung cấp cho thông tin cho Ngọc qua nhóm chat trên Telegram được trả thù lao.
Nghĩa tiếp tục hưởng lợi bằng cách dùng giấy tờ của người thân, bạn bè để mở thêm tài khoản tại ba ngân hàng trên.
Hoàng Văn Nghĩa khai thuê thu mua trên 50 tài khoản của những người thân quen ở Cao Bằng, Bắc Kạn.
Và sử dụng trên 100 tài khoản khác nhau.
Sau khi trừ chi phí, Nghĩa được Ngọc trả 60 đến.

Khám xét đối với bị can thì cơ quan cảnh sát điều tra đã tạm giữ 123 sim, 58 thẻ ATM, 16 điện thoại, hơn 123 triệu đồng.
Kết quả sao kê 9 tài khoản ngân hàng do Nghĩa thu thập, lực lượng công an đã xác định từ tháng 11 năm 2022 đến tháng 4 năm 2022.
Tổng số tiền giao dịch qua các tài khoản này là trên 978 tỷ đồng.
Cũng tại Cao Bằng, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã phối hợp với Công an huyện Trùng Khánh, Công an xã Quang Hán.
Tổ công tác đồn biên phòng cửa khẩu Trà Lĩnh tiến hành bắt một vụ, bốn đối tượng có hành vi tổ chức môi giới cho người khác xuất nhập cảnh trái phép hoặc ở lại Việt Nam.
Trước đó vào khoảng 15 h ngày 22 tháng 5, Chảo Vòng Phẩy, sinh năm 2002, trú tại huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng.
Cùng với hai người khác là Đặng Tròi Phu sinh năm 1996 và Đặng Tòn Sảnh sinh năm 2001 cùng huyện nhận được một cuộc gọi từ một người xưng tên San.
Muốn thuê và đưa 12 người Việt Nam xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc với giá là 2.400.000 đồng.
Để thuận lợi thực hiện hành vi phạm tội, ba đối tượng Phẩy, Phu và Sảnh rủ thêm Phùng Tròi Xỉu sinh năm 2000 cùng tham gia.
Sau đó bốn đối tượng đã đến thị trấn Trà Lĩnh, huyện Trùng Khánh và chở 6 người đến khu vực biên giới thuộc xã Quang Hán, huyện Trùng Khánh.
Đối tượng Phẩy ở lại trông người, còn lại ba đối tượng khác là Phu, Sảnh và Xỉu quay lại đón tiếp 6 người còn lại và bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Do chờ quá lâu nên đối tượng đã đưa 6 người đến chỗ hẹn trước và giao cho một người đàn ông Trung Quốc để nhận số tiền là 1.200.000 đồng.
Sau đó Phẩy bỏ về nhà và bị lực lượng chức năng triệu tập ngay sau đó.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đều đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh vừa phát hiện và bắt giữ một vụ vận chuyển thực phẩm không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc rõ ràng.
Cụ thể vào tối ngày 23 tháng 5 tại đường quốc lộ 1A.
Thuộc địa phận xã Kỳ Thọ, huyện Kỳ Anh, phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường thuộc công an tỉnh Hà Tĩnh.
Đã nhanh chóng phối hợp với các đơn vị chức năng tiến hành kiểm tra đột xuất và bắt giữ một xe tải mang biển kiểm soát 14H.
Do Lê Xuân Hùng sinh năm 1993, trú tại huyện Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh.
Chở 300 kg tôm bốc mùi hôi thối và không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc rõ ràng.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Hà Tĩnh đã tiến hành tạm giữ xe và tất cả các hàng hóa.
Để điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Mua hàng trên mạng thì hiện đã trở nên phổ biến.
Nhiều người thường hay để ý trang bán hàng là có bao nhiêu lượt thích, đánh giá và được nhiều người quan tâm hay không.
Nếu trang bán hàng đó bị nhận xét chất lượng sản phẩm kém.
Thì người mua sẽ bỏ qua.
Tuy nhiên, với những trang bán hàng được nhiều đánh giá tốt và hàng nghìn lượt thích, lượt đánh giá tích cực.
Thì chắc chắn đó là một dấu hiệu để khách hàng tin tưởng mua sản phẩm.
Nhưng liệu rằng đây có phải là dấu hiệu đáng tin tưởng hay không?
Thì câu trả lời là bạn vẫn cần cẩn trọng.
Bởi trên thực tế thì ngay cả với những trang bán hàng có đánh giá tốt.
Thậm chí là có hàng chục nghìn lượt yêu thích.
Khách hàng vẫn mua phải hàng kém chất lượng.
Dịch vụ seeding sử dụng các nick ảo để tăng lượng tương tác chính là thủ phạm.
Dịch vụ này hiện được trào bán tràn lan trên mạng với đa dạng gói dịch vụ.
Chỉ cần từ 1 đến 2 triệu đồng.
Người bán hàng sẽ được cung cấp các nick ảo và tạo ra lượng like khủng.
Đánh giá tốt cho các trang bán hàng.
Đa phần các trang bán hàng trực tuyến hiện nay đều coi dịch vụ seeding là một phương thức để quảng bá sản phẩm.
Tuy nhiên, nếu được dùng ở những trang bán hàng, bán sản phẩm chất lượng tốt thì sẽ không vấn đề gì.
Nhưng nếu được sử dụng ở những trang bán sản phẩm kém chất lượng thì người chịu thiệt cuối cùng vẫn là người tiêu dùng.
Vì vậy, người mua hàng cần tỉnh táo giữa rừng thông tin bán hàng trên mạng hiện nay. Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố Hồ Chí Minh để cùng cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Thưa quý vị, lực lượng chức năng thuộc Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 cho biết.
Đã dẫn giải phương tiện thủy nội địa, vận chuyển khoảng 200 mét khối cát không rõ nguồn gốc.
Về tới cảng Hải đội 301 để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định pháp luật.
Khoảng 1 giờ ngày 23 tháng 5, trên khu vực biển cách cửa Hàm Luông, tỉnh Bến Tre về phía đông.
Khoảng 20 hải lý, lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 phát hiện và tiến hành.
kiểm tra phương tiện thủy nội địa số hiệu hg hai nghìn bốn trăm bảy mươi sáu con số đăng kiểm v ba triệu bốn trăm linh một nghìn sáu trăm chín mươi tám
Thời điểm này trên xà lan có 6 thuyền viên do ông Vũ Văn Bảy, sinh năm 1979, quê Hải Dương làm thuyền trưởng.
Theo lời khai ban đầu của ông Bảy, trên phương tiện đang chở khoảng 200 mét khối cát.
Nhưng không có giấy tờ chứng minh hợp pháp theo quy định của pháp luật.
Hiện lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đang tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Hướng đến mục tiêu mở rộng quy mô lễ hội trái cây Nam Bộ vươn tầm khu vực Đông Nam Á.
Quảng bá du lịch Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng cũng như du lịch Việt Nam nói chung đến du khách quốc tế.
Qua đó tạo mối quan hệ hợp tác cùng phát triển với các nước trên thế giới.
Lễ hội trái cây Nam Bộ Suối Tiên Farm Festival 2023 được tổ chức tại công viên văn hóa Suối Tiên, Thành phố Hồ Chí Minh.
Từ ngày 1 tháng 6.
Là sự kiện được mong chờ đón đầu cho mùa cao điểm du lịch hè năm nay.
Lễ hội chính thức khai mạc vào ngày 1 tháng 6 năm 2023 với sự tham gia của Hội hữu nghị Việt Nam.
Với các quốc gia Việt Nam ASEAN, Việt Nam Ấn Độ, Việt Nam Indonesia, Việt Nam Campuchia.
Cùng những chương trình nghệ thuật đặc sắc thể hiện tình giao lưu hữu nghị giữa các nước.
Tất cả sẽ mang đến sắc màu đa quốc gia cho mùa lễ hội thêm ấn tượng, mới lạ và độc đáo.
Qua đó, nâng cao tình hữu nghị hợp tác đối ngoại nhân dân của Việt Nam.
Nói chung và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Điểm nhấn của lễ hội năm nay là việc chính thức ra mắt bộ sưu tập trái cây cao cấp.
Độc lạ quý hiếm, có nguồn gốc xuất xứ từ các nước trên thế giới, được trồng.
Tại nông trại Suối Tiên Farm.
Cùng với đó là hàng loạt chương trình như hội thi nghệ thuật tạo hình bằng trái cây.
Hội sưu tập trái cây khổng lồ và diễu hành, lễ hội trái cây Nam Bộ.
Suối Tiên Farm Festival 2023 sẽ diễn ra từ ngày 1 tháng 6 đến hết ngày 31 tháng 8 năm 2023.
Theo Hiệp hội Rau quả Việt Nam cho hay, 4 tháng đầu năm 2000.
Việt Nam chi gần 600 triệu đô la Mỹ để nhập khẩu rau quả, tăng 1,57% so với cùng kỳ năm trước.
Hiện Trung Quốc đang đứng vị trí số 1 với tổng kim ngạch xuất khẩu rau quả.
Trong 4 tháng đầu năm 2023 đạt 211,962 triệu đô la Mỹ, tăng 5,59% so với cùng kỳ năm trước.
Tiếp đến là Mỹ với 85,131 triệu đô la Mỹ. Cùng kỳ năm ngoái,
Nhập khẩu đạt 97,387 triệu đô la Mỹ.
Vị trí đứng thứ ba là thị trường Australia với kim ngạch nhập khẩu 41,472 triệu đô la Mỹ.
Cùng kỳ năm ngoái, nhập khẩu là 49,284 triệu đô la Mỹ.
Đứng vị trí thứ tư và thứ năm lần lượt là thị trường Myanmar và Campuchia.
Với con số xuất khẩu lần lượt là 37,496 triệu đô la Mỹ và 25,898 triệu đô la Mỹ.
Về thị phần nhập khẩu rau quả, hiện Trung Quốc chiếm 37,88%.
Hoa Kỳ chiếm 15,22%, Australia chiếm 7,41%, Myanmar chiếm 6,7%, Campuchia chiếm 4,.
Dự kiến, kim ngạch xuất khẩu nhóm hàng rau củ năm 2023 của Việt Nam sẽ đạt 4 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 20% so với năm ngoái và phần tăng thêm này hoàn toàn khả thi nếu xuất khẩu sầu riêng đạt mục tiêu trên 1 tỷ đô la Mỹ.
Từng là nơi kinh doanh sầm uất nhất nhì thành phố Hồ Chí Minh.
Với nhiều thương hiệu lớn. Nhưng từ sau đại dịch, con đường Hai Bà Trưng, quận 1 chỉ còn những mặt bằng không được sử dụng.
Với chi chít những bản sao cho thuê.
Như tại mặt bằng nằm tại ngã ba Hai Bà Trưng, Nguyễn Văn Chiêm, quận 1 này.
Dù đã treo bảng nhiều năm, nhưng mặt bằng này vẫn chưa có người thuê.
Nếu trước đây, giá thuê được môi giới báo lên đến 1 tỷ đồng một tháng.
Đến nay, dù chủ nhà chấp nhận phương án xé lẻ ba mặt bằng để dễ tìm khách nhưng cũng rất khó khăn.
Cũng nằm ngay tại mặt tiền ngã tư Hai Bà Trưng, Nguyễn Đình Chiểu, quận 3.
Mặt bằng rộng 1.000 m2 này từng được một doanh nghiệp chuyên phân phối hàng thời trang cao cấp thuê.
Đã đóng cửa từ đầu năm hai nghìn.
Tuy nhiên đến nay vẫn chưa có đơn vị nào thuê lại, dù đây từng được coi là mặt bằng vàng.
Tình trạng bỏ trống lâu ngày đã khiến các mặt bằng xuống cấp trầm trọng cả bên trong lẫn bên ngoài.
Do đó, đơn vị nào muốn thuê sẽ phải bỏ thêm một khoản chi phí lớn để cải tạo, nâng cấp.
Theo các chuyên gia, với tình hình kinh tế khó khăn trong thời gian qua.
Đã khiến các doanh nghiệp có xu hướng rút khỏi khu vực trung tâm để giảm chi phí.
Đã khiến thị trường này chưa biết đến bao giờ mới có thể phục hồi.
Thời gian gần đây, cổ phiếu lớn liên tục kìm hãm thị trường, ngay cả trong những phiên thị trường khởi sắc.
Các mã lớn chỉ đóng vai trò giữ nhịp.
Trái lại, dòng tiền đầu cơ hoạt động mạnh.
Đích đến vẫn ưu ái nhóm vốn hóa vừa và nhỏ.
Theo các chuyên gia, chỉ số VN Index cũng đang có dấu hiệu hụt hơi trong ngắn hạn.
Do đó, nhà đầu tư tạm đứng ngoài thị trường hoặc chỉ tham gia với một tỷ trọng thấp.
Đánh giá những phiên giao dịch tuần qua, có thể thấy dòng tiền đầu cơ vẫn đang ưu tiên.
Ở các cổ phiếu thanh khoản vừa, vốn hóa nhỏ khi nhóm 12 mã kịch trần xuất hiện.
ldg dxx abs tdc lss vds khá lớn
đó là những phiên giao dịch vừa và nhỏ
đó là những phiên giao dịch vừa và nhỏ
Lý giải nguyên nhân, nhiều chuyên gia cho rằng dòng tiền vào chứng khoán vẫn còn yếu.
Nên việc chọn mua cổ phiếu nhỏ, giá thấp cũng là điều dễ hiểu.
Cùng với kết quả kinh doanh quý 1 kém khả quan.
Khiến các cổ phiếu lớn không giữ được sự quan tâm của dòng tiền.
Khi mà những cổ phiếu lớn mà có sóng.
Thì sau đấy nó sẽ lan truyền dần đến cổ phiếu Midcap và cổ phiếu penny.
Tại vì dòng tiền thì chưa có dòng tiền mới vào nhiều.
Chính vì vậy dòng tiền vẫn ở lại thị trường và nó quay vòng giữa các nhóm cổ phiếu với nhau.
Thì thông thường thì đối với khi mà cổ phiếu penny.
Mà có sóng thì thường là sóng cuối của thị trường.
Thì cũng khó có thể giúp thị trường tăng mạnh trở lại được nữa.
Thì sóng phục hồi penny có thể đến từ việc là dòng tiền yếu.
Dòng tiền yếu thì người ta thường chọn nhóm penny để dễ có thể là tăng giá nhiều hơn.
Yếu tố thứ hai nữa là cái câu chuyện riêng biệt ở từng nhóm, ở từng các cổ phiếu.
Khi mà cái kết quả kinh doanh trong quý 1 vừa qua chúng ta thấy rằng là hầu như là nó không có mấy khả quan.
Và nó ảnh hưởng đến cái tình hình định giá của các doanh nghiệp vốn hóa lớn.
Thì như vậy thì điều này có thể cho thấy rằng là.
Cái dòng tiền sẽ lựa chọn những cái cổ phiếu có tính ngắn hạn.
Và tìm kiếm những cái cơ hội rất ngắn hạn trong cái thời gian vừa qua.
Và bằng chứng chúng ta thấy rằng là từ trong 3 tháng gần đây.
Thì cái chỉ số VN Small Cap có mức tăng trưởng là 8%.
Trong khi đó là cái nhóm cổ phiếu trong chỉ số VN Midcap thì chỉ có mức tăng trưởng là.
Và chỉ số VN30 là gần 1%.
Bên cạnh đó, tháng 5 là thời điểm vùng trống thông tin.
Do đó, trong khi chờ đợi nghe ngóng thị trường.
Nhà đầu tư sẽ chọn những cổ phiếu nhỏ.
Sức ảnh hưởng thấp để gia tăng giá trị trong thời gian ngắn.
Đây cũng là thời điểm thích hợp để mở sân chơi của đầu cơ.
Chúng ta có thể nhìn lại là cái tính thống kê của các chu kỳ của thị trường.
Thì sau mỗi cái chu kỳ mà thị trường bước vào cái giai đoạn khủng hoảng trước đó.
Hay nói cách khác là cái chu kỳ giảm á.
Và chu kỳ giảm này phải xảy ra kéo dài.
Thì sau mỗi cái chu kỳ giảm xảy ra kéo dài.
Thì thị trường sẽ đến cái giai đoạn là cân bằng.
Và tôi cho rằng là hiện nay thị trường nó đang ở giai đoạn cân bằng.
Và trong cái giai đoạn cân bằng và sideways đi ngang như hiện nay á.
Thì cái tính hoạt động của nhóm cổ phiếu đầu cơ.
Thường sẽ có mức tăng trưởng tốt nhất trong cái giai đoạn đầu.
Thì sau khi mà bước qua khỏi cái giai đoạn đầu tăng hồi phục này.
Thì sau đó là dòng tiền mới quay trở lại những cái nhóm cổ phiếu vốn hóa lớn.
Hay nói cách khác là những cái dòng cơ bản hơn.
Theo các chuyên gia, vấn đề với các cổ phiếu vừa và nhỏ.
Là việc nhận được dòng vốn nóng ngắn hạn với tốc độ luân chuyển quá nhanh.
Do đó, nhà đầu tư ngắn hạn sẽ dễ rơi vào tình trạng trở tay không kịp.
Ngoài ra, chỉ nên đánh tỷ trọng nhỏ, lãi nhỏ cũng có thể chốt.
Tuyệt đối tránh trạng thái hưng phấn với biên độ lên xuống.
Lượng khán giả xem phim chiếu mạng trả phí ngày một gia tăng.
Trong đó chiếm phần lớn là giới trẻ với độ tuổi ngày một mở rộng.
Tuy nhiên, điều đáng lo ngại là trong thời gian qua.
Không ít bộ phim bị phát hiện truyền tải thông điệp bạo lực tiêu cực.
Thậm chí bao hàm thông tin sai phạm về chủ quyền biển đảo Việt Nam.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Trong năm 2020, trên nền tảng Netflix xảy ra nhiều vụ liên quan đến việc chiếu.
Những bộ phim có nội dung xuyên tạc lịch sử, vi phạm chủ quyền biển đảo, lãnh thổ Việt Nam.
Bộ phim Gửi thời thanh xuân ấm áp của chúng ta bị yêu cầu gỡ.
Vì chứa hình ảnh bản đồ vi phạm chủ quyền Việt Nam xuất hiện trong tập 9.
Sau đó bộ phim Madam Secretary, bà ngoại trưởng buộc phải gỡ bỏ.
Việc chú thích địa danh Hội An của Việt Nam thành Phù Lăng Trung Quốc.
Tháng 6 năm 2021, Netflix cũng đã gỡ bỏ bộ phim truyền hình Pi Gap.
Có độ dài 6 tập do có những hình ảnh vi phạm chủ quyền biển đảo Việt Nam.
trong giai đoạn đầu phương chiếu mạng phát triển ồ ạc
Cũng như ảnh hưởng đến vấn đề là trị an của đất nước. Trong giai đoạn đầu, phim chiếu mạng phát triển ồ ạt trên các nền tảng trực tuyến miễn phí, điển hình là trên YouTube.
Khán giả gần như bộ thực với loạt nội dung về giang hồ, các tập phim ngập tràn cảnh nóng.
Điều lo ngại là khác với các nền tảng có thu phí.
Thì việc truy cập theo dõi các nội dung trên YouTube cực kỳ dễ dàng.
Thiếu những cảnh báo phân loại độ tuổi.
Việc những khán giả trẻ, thậm chí là trẻ em.
Tiếp cận những nội dung 18 cộng này để lại nhiều rủi ro về nhận thức.
Điều khiến không chỉ các bậc phụ huynh mà cả người làm phim bức xúc.
Là từng có giai đoạn những nền tảng chiếu phim xuyên biên giới.
Lại nằm ngoài vòng quản lý của luật điện ảnh.
Tức đang buông lỏng trách nhiệm biên tập kiểm tra của nền tảng phát hành.
Trước khi đưa phim vào lãnh thổ Việt Nam.
Nhiều ý kiến cho rằng cần phải có các chế tài để quản lý các doanh nghiệp nước ngoài.
Cung cấp phim vào Việt Nam.
Phát sinh doanh thu, nhưng phải tuân thủ các điều kiện biên tập nội dung.
Đăng ký hoạt động tại Việt Nam.
Các trường hợp không đăng ký hoạt động đều coi là không hợp pháp.
Có như vậy mới xử lý chặn dịch vụ được khi vi phạm.
Ngoài ra, luật điện ảnh cần quy định phân loại phim.
Thì đơn vị cung cấp phim vào Việt Nam phải làm việc đó.
Chủ thể biên tập là phải từ phía Việt Nam tuân thủ quy định.